Ngay sau đây là cập nhật mới nhất về tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam tính đến 12 giờ ngày 14 tháng.
Bảy, Bộ Y tế cho biết nước ta đã ghi nhận thêm 2.105 ca mắc mới, con số ghi nhận trong nước là 2.104 ca.
Bao gồm tại Thành phố Hồ Chí Minh 1.637 ca, Tiền Giang 115, Đồng Tháp 91, Đồng Nai 80, Khánh Hòa 44, Bến Tre 4.
Bà Rịa Vũng Tàu 19, Phú Yên 26, Vĩnh Long 17, Ninh Thuận 4, Tây Ninh 4, Huế 3, An Giang 2, Bắc Giang 2, Bắc Ninh 2, Kiên Giang 2.
Sóc Trăng, Bình Định, Vĩnh Phúc, Lào Cai, Lâm Đồng, Nghệ An, Hà Nội mỗi nơi có một ca nhiễm mới.
Trong đó 1.783 ca đã được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Như vậy, tính đến thời điểm này, Việt Nam đã có tổng cộng 34.656 ca ghi nhận trong nước và 1.949 ca nhập cảnh.
Số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 33.
Trong đó có 6.779 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Về công tác tiêm chủng thì tính đến thời điểm hiện nay, nước ta đã thực hiện tiêm cho 4.079.066 liều vaccine phòng COVID-19.
Trong đó số người đã được tiêm mũi 1 là 3 795 182 người.
Số người đã được tiêm đủ hai mũi là 283.884 người.